Ngày làm việc thứ 8 kỳ họp thứ 6, Quốc hội sẽ nghe Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Trình bày báo cáo việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về hoạt động giám sát chuyên đề.
Chất vấn tại kỳ họp từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến thẩm tra.
Của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về hoạt động giám sát chuyên đề, chất vấn tại kỳ họp từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Cũng như là nghe trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thanh Hải trình bày báo cáo.
Kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Ngay sau đó, Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn và trả lời đầu tiên của kỳ họp thứ 6.
Chương trình được truyền hình phát thanh trực tiếp để đông đảo cử tri và nhân dân cùng theo dõi.